Thưa quý vị và các bạn, những ngày cuối tháng 7, năm nào cũng vậy, chúng ta lại lắng lòng mình để tri ân những người đã ngã xuống cho Tổ quốc.
Bốn năm qua, để tỏ lòng tri ân đối với các anh hùng liệt sĩ và người có công với cách mạng, phát huy đạo lý uống nước nhớ nguồn của các dân tộc.
Các cấp, ngành, tổ chức, cá nhân và đoàn thể đã tổ chức các hoạt động chăm lo, thăm hỏi động viên các thương binh liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Qua đó giáo dục truyền thống yêu nước, chủ nghĩa anh hùng cách mạng cho cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân, nhất là thế hệ trẻ.
Vâng, trải qua cuộc kháng chiến, chiến tranh bảo vệ Tổ quốc, cả nước ta đã có hơn 9 triệu người có công với cách mạng.
Gần 1,2 triệu người con ưu tú đã anh dũng hy sinh, trên 800.000 người đã để lại một phần máu xương nơi chiến trường.
Riêng trong lực lượng công an nhân dân đã có 14.000 liệt sĩ, hơn 5.000 thương binh bệnh binh cùng với hàng chục nghìn người có công với cách mạng.
Đó là trong thời chiến.
Còn giữa thời bình, máu của người chiến sĩ công an nhân dân vẫn đổ. Các anh ngã xuống để bảo vệ sự bình yên cho nhân dân, cho đất nước, cho quê hương.
Sự hy sinh của các anh đã để lại khoảng trống cho nhiều người. Thế nhưng sự hy sinh đó không vô nghĩa bởi các anh đã truyền thêm sức mạnh về tinh thần và ý chí cho những người ở lại.
Đã mãi còn dang dở. Thế nhưng, sự hy sinh đó là không vô nghĩa, bởi nó giúp cho chúng ta hiểu hơn về giá trị của hai chữ bình yên.